Thực hiện chủ trương của chính phủ về tiếp nhận lưới điện nông thôn trong chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn.
Từ năm 2009, Công ty Điện lực Tuyên Quang đã tiếp nhận lưới điện nông thôn trên địa bàn từ các hợp tác xã kinh doanh điện năng.
Với việc tiếp nhận, cải tạo và nâng cấp hệ thống điện, chất lượng điện đã ngày càng được nâng cao.
Tỷ lệ tổn thất điện năng đã giảm từ 9,38 năm 2015 xuống còn 8,32% vào tháng 7 năm nay.
Xã Công Đa, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang với 16 km đường dây điện lưới phục vụ cho hơn 500 khách hàng.
Với hệ thống lưới điện hạ áp nông thôn cũ, nát và khoảng cách tải điện lớn khiến cho tỷ lệ tổn thất điện năng ở đây khá cao.
Năm 2018, thực hiện chủ trương của ngành, Điện lực Yên Sơn đã đầu tư một trạm biến áp 100 kV ampe cung cấp điện để san tải cho khu vực.
Tuy nhiên, việc sửa chữa này mới chỉ được một phần so với hiện trạng cũng như nhu cầu thực tế.
Trong 218 điện lực Yên Sơn đã và đang lập cái phương án đầu tư chống quá tải, xây dựng 3 trạm biến áp với tổng công suất mỗi trạm biến áp 100 100 180 kVA.
Vì cái đường dây hạ áp của xã Công Đa quá dài mà quá cũ nát, chính vì thế mà cái tỷ lệ tổn thất trên đường dây rất là lớn.
Với việc tiếp nhận lưới điện từ các hợp tác xã kinh doanh điện năng, hệ thống đường dây cũ, bán kính cấp điện lớn, tiết diện dây nhỏ khiến cho tỷ lệ tổn thất điện năng của Tuyên Quang khá cao.
Trong 27 đơn vị trực thuộc của Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Tổn thất của khu vực nông thôn ở tỷ lệ 20 đến 30%. Đến nay, sau khi tiếp nhận, với việc cải tạo hệ thống điện đã đưa tỷ lệ tổn thất xuống dưới 10%.
Nhằm giảm tổn thất điện năng, công ty đã tập trung nguồn vốn đầu tư xây dựng cơ bản, sửa chữa lớn để chống quá tải, giảm tổn thất cho các trạm biến áp có tỷ lệ tổn thất và điện năng tổn thất lớn.
Trong đó chú trọng đến cấy thêm trạm biến áp để giảm bán kính cấp điện.
Về quản lý kỹ thuật, thứ nhất là chống quá tải cho lưới điện, chống quá tải cho các trạm biến áp san tải, rồi là thay thế các cái trạm biến áp non tải, quá tải.
Tính toán phương thức cấp điện hợp lý để tỷ lệ tổn thất thấp nhất, điều chỉnh điện áp các nước máy biến áp 110, các cái trạm biến áp phân phối, xử lý tiếp xúc trên đường dây kinh doanh, tính toán tổn thất điện năng trên từng đường dây trung thế, lưới điện hạ áp.
Dây, từng trạm biến áp. Hàng tháng có tổ chức kiểm điểm đánh giá, phân tích nguyên nhân tổn thất.
Để có thể đạt được mục tiêu giảm tổn thất điện năng năm 2018 theo kế hoạch.
Công ty Điện lực Tuyên Quang sẽ tiếp tục đầu tư phát triển hệ thống điện.
Với mục tiêu bảo đảm đủ điện cho phát triển kinh.
Tế xã hội, phục vụ đời sống nhân dân.
Ngày càng nâng cao chất lượng, độ tin cậy cấp điện.